Tại huyện Thanh Miện và Nguyễn Văn Nguyên, trú tại thành phố Chí Linh, đã bị Tòa án Nhân dân thành phố tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử vào ngày hôm nay 20 tháng 8. Từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, hai đối tượng đã 3 lần tổ chức cho 14 người Việt Nam trốn sang Campuchia bằng đường biển và đường bộ để hưởng lợi số tiền 231 triệu đồng.
Tại phiên tòa thì các bị cáo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ các quy định của Bộ Luật Hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Thế Anh 8 năm 6 tháng tù, Nguyễn Văn Nguyên 7 năm 9 tháng tù cùng về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự Võ Thanh Nhàn trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó thì Nhàn đã bị lực lượng công an đã bắt quả tang Nhàn khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 3 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng khoảng 300 g, 6 viên nén nghi là thuốc lắc và nhiều tang vật khác.
Nhàn khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh để sử dụng.
Hiện vụ việc được công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã tổ chức lặn tìm nam thanh niên nghi nhảy cầu xuống dòng sông Bé mất tích vào trưa cùng ngày.
30 phút cùng ngày thì người dân phát hiện một nam thanh niên nhảy cầu từ xuống dòng sông Bé và chìm xuống dòng sông mất tích.
Nạn nhân để lại một chiếc xe máy màu đỏ.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ triển khai phương án tìm kiếm nạn nhân.
Qua xác minh thì nạn nhân là Phan Thanh Nam, 24 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hiện công tác tìm kiếm vẫn đang được các lực lượng chức năng tích cực triển khai.
Giờ chiều ngày hôm nay thì một chiếc xe khách chở 34 người lưu thông trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Đoạn qua km 5+300 thuộc xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã bốc cháy dữ dội.
Thời điểm trên thì xe khách 51B18999 do tài xế Hồ Xuân Vinh điều khiển.
Đang lưu thông thì phát hiện lửa bốc lên từ phía sau xe rồi bùng phát dữ dội.
Tài xế và 34 hành khách đã kịp thoát ra ngoài an toàn.
Lực lượng công an đã có mặt để điều tiết giao thông và tiến hành chữa cháy.
Trước đó thì sáng cùng ngày cũng trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai, một chiếc xe tải cũng đã bị cháy rụi hoàn toàn.
Không có thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân hai vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.